Công tác đã làm chuyển biến tích cực trong đời sống nhân dân, được người dân đón nhận, hưởng ứng, góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Công tác bảo đảm an ninh được đẩy mạnh toàn diện, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Trong quý 3 năm 2023, công an các đơn vị địa phương đã điều tra khám phá hơn 10.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt xử lý hơn 19.600 đối tượng, triệt phá 23 băng nhóm tội phạm.
Đã hoàn thành nhiều nhiệm vụ đấu tranh, xử lý các vụ án, vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, theo dõi chỉ đạo, được dư luận nhân dân đồng tình, ủng hộ.
Lực lượng công an cơ sở, nhất là công an cấp xã, phường, công an tại địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, hải đảo đã nỗ lực khắc phục khó khăn, bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình, đẩy mạnh các mặt công tác, tạo chuyển biến tích cực về tình hình an ninh trật tự.
Nhiều tấm gương tập thể cán bộ chiến sĩ công an nhân dân dũng cảm, hy sinh, không quản ngại hiểm nguy, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, làm nhiều việc tốt, được lãnh đạo và nhân dân khen ngợi.
Về nhiệm vụ công tác trọng tâm từ nay đến cuối năm 2023, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương tập trung đẩy nhanh tiến độ thực hiện các đề án, dự án, nhiệm vụ Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ giao Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong quý 4 năm 2023.
Đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, tiếp tục chủ động nắm chắc, đánh giá, dự báo tình hình để kịp thời chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương, chính sách phù hợp về an ninh quốc gia, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, các lực lượng phòng chống tội phạm tăng cường tấn công, trấn áp các loại tội phạm theo chuyên đề.
đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm bảo đảm trật tự an toàn xã hội các lực lượng phòng chống tội phạm theo chuyên đề
Đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tập trung kiểm điểm, đánh giá việc triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, nâng cao chất lượng hoạt động chi bộ.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân. Cũng tại Hà Nội vào sáng nay, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị tuyên truyền về xây dựng dự án luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên quốc phòng, động viên công nghiệp. Đây là dự án luật sẽ được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 diễn ra vào tháng 10 tới.
Dự án luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp do Bộ Quốc phòng và Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Hiện hai bộ đã triển khai trình tự, thủ tục xây dựng dự án luật theo đúng quy định trên cơ sở tổng kết việc thi hành pháp lệnh công nghiệp quốc phòng, pháp lệnh động viên công nghiệp.
Tổng kết công tác xây dựng và phát triển công nghiệp an ninh từ Đại hội Đảng lần thứ 11 đến nay.
Trong quá trình soạn thảo đã nghiên cứu các nội dung, tiếp thu tối đa ý kiến của các bộ, ban ngành, ý kiến các nhà quản lý, các nhà khoa học.
Quán triệt, cập nhật những quan điểm, chủ trương, đường lối mới của Đảng về phát triển công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp.
Đồng thời đã tiến hành rà soát các văn bản pháp luật có liên quan đến đảm bảo sự đồng bộ, thống nhất, phù hợp.
Bên cạnh đó cũng đã có nghiên cứu kinh nghiệm của một số nước trên thế giới về mô hình tổ chức, quản lý, cơ chế chính sách.
Đối với công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp, xác định những vấn đề bất cập, trọng tâm cần tháo gỡ.
Và xây dựng cơ chế chính sách đặc biệt cho những lĩnh vực đặc thù của công nghiệp quốc phòng an ninh.
Hiện cơ quan chủ trì soạn thảo đang tiến hành hiệu chỉnh, chỉnh lý hồ sơ dự án luật để tiến hành thẩm tra.
Và trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến chính thức tại phiên họp thường kỳ tháng 10.
Dự kiến dự án luật sẽ được trình Quốc hội cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ 6, xem xét và thông qua tại kỳ họp thứ 7.
Theo quy trình hai kỳ họp.
Thưa quý vị, ngay sau khi Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Công an các đơn vị địa phương đã xác định đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng hàng đầu.
Mang tính chiến lược, đồng thời đặt quyết tâm cao và có những bước đi mạnh mẽ trong triển khai thực hiện.
Trong tiểu mục Nghị quyết 12 ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến với những giải pháp đột phá.
Và những kết quả bước đầu đạt được của Công an tỉnh Hà Nam trong triển khai thực hiện nghị quyết 12.
Với sự đồng hành của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, như phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Việc triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị là trách nhiệm của toàn hệ thống chính trị.
Chứ không chỉ là nhiệm vụ của lực lượng công an.
Nhưng công an phải là lực lượng nòng cốt.
Do đó, Công an tỉnh Hà Nam xác định công tác tham mưu phải làm sao huy động sự tham gia vào cuộc quyết liệt.
Của cả hệ thống chính trị, nhất là vai trò trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy, chính quyền các cấp.
Để thực hiện hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Công an tỉnh Hà Nam đã tham mưu thành lập ban chỉ đạo của tỉnh do đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh là trưởng ban, thành lập tiểu ban chỉ đạo, tổ giúp việc của công an tỉnh.
Để chủ động nghiên cứu, giúp ban chỉ đạo xây dựng và triển khai đề án xây dựng lực lượng công an Hà Nam.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ngay từ khi Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12.
Tỉnh ủy, Hội đồng dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã triển khai các cái giải pháp quyết liệt để thực hiện nghị quyết này.
Cụ thể là chúng tôi cũng đã giao cho các sở ngành, các thành ủy, thị ủy, các huyện ủy cùng nhau phối hợp.
Để huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị vào việc thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Trên cơ sở đó thì Đảng ủy Công an tỉnh đã triển khai một loạt các cái giải pháp để đưa nghị quyết này sớm đưa vào cuộc sống.
Từ sự vào cuộc quyết liệt đó, cấp ủy chính quyền các cấp cũng đã đề ra nhiều giải pháp phù hợp với tình hình địa phương.
Là trung tâm chính trị, trung tâm công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp và trung tâm thương mại dịch vụ.
Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Phủ Lý luôn xác định tầm quan trọng và ý nghĩa của việc xây dựng lực lượng công an chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại và tạo ra sự đồng thuận trong cán bộ đảng viên, các tầng lớp nhân dân.
Ủng hộ lực lượng công an trong triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Thành phố tăng cường công tác quán triệt các cái nội dung cơ bản của nghị quyết số 12.
Cái thứ hai là ưu tiên nguồn lực đầu tư về cơ sở vật chất và trang thiết bị cho lực lượng công an thành phố.
Lực lượng tham mưu, lực lượng trực tiếp chiến đấu, lực lượng công an các xã trên địa bàn của thành phố.
Và cái thứ ba nữa là tập trung công tác giáo dục lý luận chính trị cho cái đội ngũ.
Cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an trong cái giai đoạn hiện nay.
Phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý là một trong hai phường của tỉnh Hà Nam được chọn thí điểm xây dựng công an phường.
Điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Xác định đây là nhiệm vụ chính trị có ý nghĩa quan trọng nhằm thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Ủy ban nhân dân thành phố Phủ Lý đã chỉ đạo các ban ngành đoàn thể quan tâm tạo mọi điều kiện hỗ trợ lực lượng công an phường Lam Hạ.
Triển khai thực hiện xây dựng mô hình trong năm 2023.
Ngay từ đầu năm thì Đảng ủy cũng đã ban hành nghị quyết chuyên đề và Ủy ban phường ban hành kế hoạch để tổ chức triển khai thực hiện các chủ trương.
Của Bộ Chính trị, của tỉnh và thành phố.
Cho đến nay thì qua đánh giá, báo cáo đánh giá kết quả triển khai thực hiện thì hiện nay phường cũng đã đạt được 19 trên 22 tiêu chí.
Với chúng tôi thì xác định là đối với nhiệm vụ được tỉnh và thành phố giao thì Đảng ủy, Ủy ban phường và lực lượng công an phường.
Quyết tâm thực hiện hoàn thành tốt được cái nội dung này đề ra.
Từ việc phải thực hiện đúng mô hình tổ chức, đủ biên chế, cán bộ chiến sĩ đảm bảo về tiêu chuẩn chính trị, trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Kiến thức pháp luật và lý luận chính trị, đến việc đảm bảo cơ sở vật chất, kinh phí, trang thiết bị, phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Theo bộ tiêu chí của mô hình xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu, cũng là cơ sở để lực lượng công an nơi đây đảm bảo tốt an ninh trật tự địa bàn.
Chúng tôi đánh giá là cái sự an ninh trật tự và an toàn trật tự xã hội có trên địa bàn đã được nâng cao lên rất nhiều.
Ngoài ra thì chúng tôi thấy rằng là cái hình ảnh của lực lượng công an chính quy trong mắt mọi người dân như chúng tôi là cũng thấy rằng là đã xây dựng các đồng chí.
Tạo được cái hình ảnh rất là thân thiện, nhiệt tình và tốt đẹp trước con mắt của người dân.
Thưa quý vị, bên cạnh việc tham mưu Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Ban hành các chương trình kế hoạch triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Quá trình tham mưu triển khai thực hiện nghị quyết, Công an tỉnh Hà Nam cũng là lực lượng nòng cốt thực hiện quyết liệt nhiều giải pháp.
Do đó, Công an tỉnh Hà Nam đã xây dựng hoàn thành đề án sớm, là một trong ba tỉnh đầu tiên trên cả nước.
Trình Đảng ủy Công an Trung ương xin ý kiến về đề án và đạt nhiều kết quả sau hơn một năm triển khai thực hiện.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng hiện đại phải có người trước, người trước xuống sau.
Chúng tôi tập trung tham mưu với Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh.
Thực hiện công tác cán bộ, điều động, bố trí, sắp xếp, luân chuyển và đặc biệt là công tác đào tạo tại chỗ.
Để xây dựng lực lượng công an Hà Nam đủ về số lượng, mạnh về chất lượng.
Và đáp ứng tốt cái yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự.
Công an Hà Nam cũng đã chủ động đề xuất cấp ủy lãnh đạo các cấp quan tâm chỉ đạo triển khai các dự án.
Hiện đại hóa một số lực lượng, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Bằng việc tiến hành số hóa hồ sơ dữ liệu đã giúp công việc của Công an tỉnh Hà Nam được chính xác.
Nhanh gọn, góp phần phục vụ hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và phục vụ nhân dân được nhanh chóng, hiệu quả, không mất thời gian chờ đợi như trước đây.
Chúng tôi đã chỉ đạo tất cả các đội nghiệp vụ công an xã thị trấn rà soát tất cả các văn bản đi của đơn vị.
Và yêu cầu cán bộ chiến sĩ là bố trí làm thêm ngoài giờ.
Đặc biệt là các ngày nghỉ để tập trung nhập liệu và scan 100% các văn bản đi của đơn vị.
Thế và lãnh đạo đơn vị chỉ đạo toàn thể các đội nghiệp vụ công an các xã thị trấn.
Tiếp tục cập nhật kịp thời các văn bản đi của đơn vị.
Để tăng cường tiềm lực xây dựng công an cấp huyện toàn diện, công an xã thị trấn chính quy.
Đến nay, Công an tỉnh Hà Nam đã bố trí 626 cán bộ chiến sĩ về công tác tại toàn bộ 89 xã thị trấn.
Trong đó, 88 trong số.
89 đồng chí trưởng công an xã tham gia ban chấp hành, ban thường vụ đảng ủy xã thị trấn.
Các đồng chí phó trưởng công an xã giữ chức vụ phó bí thư đoàn cấp xã kiêm nhiệm.
Lực lượng công an cấp huyện cũng đẩy nhanh tiến độ xây dựng đề án tăng cường.
Nâng cao năng lực cho lực lượng điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án.
Công an thành phố Phủ Lý đã tập trung xây dựng lực lượng về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Chúng tôi đã có những cái kế hoạch và các biện pháp đẩy mạnh công tác giáo dục.
Chính trị tư tưởng, phẩm chất đạo đức lối sống và tinh thần ý thức trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi đã tổ chức cho cán bộ chiến sĩ tham gia các lớp đào tạo, huấn luyện.
Bồi dưỡng về chuyên môn nghiệp vụ để nâng cao cái trình độ.
Cùng với việc đẩy mạnh các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội.
Công an tỉnh đã triển khai hiệu quả nhiều biện pháp nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước.
Trên các lĩnh vực quản lý nhà nước về trật tự, an toàn xã hội, quản lý các ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Gắn với đẩy mạnh cải cách các thủ tục hành chính, sửa đổi bổ sung những quy định, quy chế, quy trình cho phù hợp.
Bãi bỏ những thủ tục không cần thiết, rút ngắn thời gian trong giải quyết công việc của nhân dân.
Qua đó đã có hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ được nhân dân gửi thư cảm ơn khen ngợi.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã triển khai một loạt các cái giải pháp.
Và đã đạt được cái kết quả rất là khả quan, được Bộ Công an khen thưởng.
Đặc biệt tỉnh Hà Nam là một trong những tỉnh mà triển khai cái làm căn cước công dân về đích sớm của cả nước.
Đến nay chúng tôi đã hoàn thành cái nhiệm vụ này, phục vụ cái việc chuyển đổi số.
Phục vụ cái việc giải quyết các thủ tục hành chính cho người dân nhanh chóng, kịp thời.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, lực lượng công an Hà Nam đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Tỷ lệ điều tra khám phá án cao, góp phần phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Những kết quả này là minh chứng cho quyết tâm cao, nỗ lực lớn trong triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Công an tỉnh Hà Nam.
Thưa quý vị, nhằm tôn vinh tri ân đóng góp của những người làm công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Các tấm gương cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tiêu biểu, mưu trí dũng cảm, xả thân thực hiện nhiệm vụ vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Bộ Công an tổ chức chương trình tôn vinh điển hình tiên tiến về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ năm 2023.
Chương trình được truyền hình trực tiếp vào lúc 20 h 10 phút tối nay trên kênh VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam.
Và truyền hình Công an Nhân dân INTV, chúng tôi trân trọng thông báo và mời quý vị và các bạn cùng đón xem.